Các bác sĩ Bệnh viện K cơ sở Tân Triều, Hà Nội đã thực hiện thành công việc cắt bỏ khối u nặng 10 kg trong bụng một bệnh nhân 84 tuổi.
Đây là ca mổ khó, nhiều nguy cơ. Hiện tại 6 ngày sau ngày mổ, sức khỏe của bệnh nhân đã hồi phục.
Sau các xét nghiệm, sinh thiết, bác sĩ xác định ông Nguyễn Văn Yết, 84 tuổi ở Mỹ Lộc, Nam Định.
Mắc ung thư phổi tổ chức liên kết mô mỡ nằm sau phúc mạc, chiếm toàn bộ ổ bụng.
Trên cơ sở họp, hội chẩn với nhiều chuyên khoa, bác sĩ đều thống nhất khả năng mổ được nhưng nguy cơ rất cao cho bệnh nhân.
Sau 5 tiếng căng thẳng, các kỹ thuật viên phải phẫu tích rất tỉ mỉ bằng phương pháp cầm máu tốt, tôn trọng giải phẫu.
Dự trù các khả năng chảy máu ồ ạt có thể xảy ra, xâm lấn vào các động mạch chủ.
Khối u được lấy ra khỏi cơ thể người bệnh có đường kính 45 cm, nặng tới 10 kg.
Vì khối u quá lớn, bệnh nhân phải truyền tới 12 đơn vị máu bằng đúng lượng máu cơ thể người.
Gần một tuần sau mổ, sức khỏe của ông Nguyễn Văn Yết đã ổn định, ông đã có thể ngồi dậy khỏe mạnh, tự ăn uống.
Qua trường hợp của bệnh nhân, các bác sĩ khuyến cáo người dân khi phát hiện có bất thường, xuất hiện khối u.
Sự lớn lên bất thường của khối u nên đi khám sớm, can thiệp sớm để giảm nguy cơ biến chứng khi phẫu thuật.